Cùng với đó, việc đầu tư cho hạ tầng đường sắt chưa được thỏa đáng, thậm chí đường sắt còn bị lãng quên.
Bởi vì con số đầu tư cho đường sắt quá ít ỏi, 1 2%, trong khi đường bộ là hơn.
90%. Có lẽ đến bây giờ có thể là cái mức độ nó có thể kết luận là cái tai nạn đường sắt ấy, nó bắt nguồn từ cái chuyện không quan tâm đến, nó đúng. Trong không quan tâm ấy là có cái câu chuyện của đầu tư quá ít. Nhưng mà ở đây ngoài cái tai nạn ra, chúng ta cũng phải nói thế này, nó có một cái bài toán rất lớn ấy, tức là lợi ích đường sắt mang lại cho phát triển hầu như chúng ta không tính đến. Trong cái bài toán phát triển, trong cái tổng thể chiến lược giao thông vận tải mà tính đến cho nó đầy đủ.
Rõ ràng thì tôi cho rằng là.
Cái tiếp cận. Thế tại sao cái tiếp cận nó không được đưa ra?
Thì có lẽ cái chỗ này là cái vấn đề đặt ra cho Bộ Giao thông.
Và đó là cho cả chính phủ, đúng không ạ? Và cho cả một cái tầm nhìn chung về phát triển.
Tại sao lại như vậy? Thì đấy.
Cái yếu tố mà tôi thấy rằng đấy là một cái bất cập rất lớn.
Không đủ sức hấp dẫn với nhà đầu tư cũng là lý do khiến cho ngành.
Đường sắt không thể cạnh tranh với các phương thức vận tải khác.

Biệt là cái công nghiệp ô tô nó sẽ là hỗ trợ cho chính bản thân cái đường bộ này, thì còn các cái khác là các ông không được ấy, bởi vì con đường của ông độc đạo.
Chính là các ông là con người đơn độc.
Rất khó chỗ đó. Cho nên mới nói rằng là từ đó là nó không thu hút được.
Nó không khơi dậy được cái sự dũng cảm của các cái nhà đầu tư cũng như của những người khác.
Nó dẫn đến cái chỗ rằng là đồng lương nó phải thấp.
Thu nhập nó thấp, đồng lương nó thấp.
Vì vậy, để đường sắt phát triển rất cần sự chung tay của các địa phương.
Trong việc quy hoạch các lối đi tự mở để quản lý hệ thống này.
Một.
Ngành đường sắt tôi cho rằng sẽ không lo được.
Thế vừa rồi cái luật đường sắt mới ấy, thì chúng ta đã nói là như thế này.
Tức là cái hành lang an toàn đường sắt, rồi các cái giao cắt.
Mà hiện nay giao cắt tự mở đấy.
Thì là địa phương phải lo.
Các địa phương phải chia sẻ với cả ngành đường sắt.
Tại vì trong quá trình quản lý thì là chúng tôi đã có các cái khuyến cáo.
Tức là khi quy hoạch phát triển các cái khu đô thị.
Thì phải tính đến cái cắt qua đường sắt.
Thế nhưng mà các địa phương thì nhiều.
Hầu như là rất nhiều địa phương là cấp đất.
Là cho dân thậm chí cả vào trong cái hành lang an toàn đường sắt.
Thế chính vì vậy trong cái chiến lược.
Trong cái luật giao thông đường sắt mới.
Thì có nói là gì? Các địa phương phải lo.
Các cái lối đi thương mại.
Và điều quan trọng để ngành đường sắt giảm bớt những khó khăn.
Là phải thay đổi tư duy.
Không chỉ là tư duy.
Của ngành đường sắt mà còn là nhận thức của toàn xã hội.
Từ những phân tích đánh giá tại buổi tọa đàm cho thấy ngành đường sắt đang đứng trước những thách thức không hề nhỏ.
Vậy ngành đường sắt sẽ nhận diện những thách thức và kế hoạch khắc phục khó khăn bằng những giải pháp như thế nào?
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Vũ Anh Minh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, theo ông thì cái tồn tại lớn nhất của ngành đường sắt hiện nay đó chính là gì ạ?
Tồn tại lớn nhất của chúng ta đối với đường sắt có ba yếu tố.
Một là chất lượng hạ tầng, hai là chất lượng phương tiện và ba là chất lượng dịch vụ.
Chất lượng dịch vụ và chất lượng phương tiện thì trong một năm qua cũng như năm nay thì chúng ta đang cố gắng nỗ lực đẩy lên.
Chất lượng dịch vụ và chất lượng phương tiện đã được từng bước thay đổi.
Và chúng tôi đang tiếp tục với những giải pháp đó khi nó đã phát huy được hiệu quả.
Cái tồn tại lớn nhất đấy là chất lượng, hai chất lượng kia.
Nó chỉ được tốt lên hoàn toàn khi mà chất lượng hạ tầng được tương thích.
Chúng ta không thể đặt một cái đôi tàu đẹp lên với một cái hạ tầng mà nó cũ kỹ.
Với lại đường đơn, với lại khổ 1 mét và đặc biệt là hàng nghìn đường cong với bán kính cong dưới 300 mét.
Còn nguy hiểm hơn nữa là cái kết cấu nền đường cũng như là ray cũng như tà vẹt nó rất là cũ kỹ.
Nếu mà để duy tu được một vòng đối với lại 3.165 km đường sắt thì chúng ta phải mất đến khoảng 70 năm.
Và như vậy thì các bạn tưởng rằng là cái hôm nay chúng ta thay da và 70 năm sau chúng ta sẽ thay tiếp.
Và như vậy thì rõ ràng là nó rất là cũ kỹ và lạc hậu.
Và cái công nghệ mà để xây dựng đường sắt để cho chúng ta có hôm nay đi là cách đây hơn 100 năm.
Với cái tốc độ phát triển như hiện nay thì chúng ta thấy rõ nó là sự lạc hậu.
Thì đấy là cái lớn nhất của chúng ta.
Nhưng thêm một cái nữa đó chính là tư duy và ý thức của xã hội.
Với con số mà ông đưa ra đó là ngành đường bộ thì.
Được đầu tư tới hơn 90% và ngành đường sắt thì chỉ được đầu tư từ 1 đến 2%.
Phải chăng là ngành đường sắt đang bị bỏ quên ạ?
Chúng ta chỉ nhìn vào con số thì chúng ta thấy rõ ràng là 90 92% dành cho đường bộ và 2% đến 3% dành cho đường sắt.
Thì rõ ràng là con số đấy nó là một con số biết nói để xác định rằng là chúng ta đã tập trung vào đâu.
Và tôi cho rằng là cần phải thay đổi cái tư duy đó để nó đúng chức năng của đường sắt.
Đó là phát triển lan tỏa kinh tế xã hội và đảm bảo sự đi lại của người dân.
Bên cạnh rất nhiều những tồn tại yếu kém.
Của ngành đường sắt thì phải thẳng thắn nhìn nhận một điều, đó chính là.
Chế độ hiện nay cho người lao động của ngành đường sắt chưa được cao.
Và đặc biệt là quy chế phối hợp giữa ngành đường sắt với các địa phương trên cả nước còn chưa đạt được hiệu quả.
Ông có ý kiến đánh giá như thế nào về điều này?
Về quy chế phối hợp thì đúng là cái trách nhiệm của địa phương.
Nhưng thực ra chúng ta cũng phải nhìn lại là địa phương của ngày hôm nay.
Và phải xử lý cái thực trạng của càng bao nhiêu hàng mấy chục năm tích lũy lại.
Cho nên cũng không phải một sớm một chiều địa phương có thể giải quyết được tận gốc cái đó.
Cho nên nghị định của Chính phủ đã ban hành để đến 2025 thì chúng ta sẽ giải quyết việc đó.
Và chúng ta phải có lộ trình.
Sự quyết liệt của địa phương phải kèm theo cả nguồn lực.
Nếu chỉ có sự quyết liệt không mà không có quyền lực.
Thì chúng ta không thể giải quyết triệt để được cái việc này.
Nó có những cái đúng là nó trái luật thật, nó trái quy định thật.
Nhưng nó sẽ rất khó để triển khai thực hiện.
Có những địa phương đi qua hàng nghìn lối đi dân sinh.
Và họ cũng không đủ lực lượng người mà để giải ra để kiểm soát toàn bộ. Đó.
Không thể đủ người ra canh gác cái đó.
Và tôi cho rằng yếu tố cái giải pháp mà xuyên suốt vẫn phải là tăng cường cái việc mà tuyên truyền.
Và ý thức thì không thể thay đổi một ngày.
Nó cần phải là liên tục, nó phải là từng bước và thấm nhuần vào.
Thì mới có thể thay đổi được cái ý thức của người dân.
Theo lộ trình thì để có một hệ thống hạ tầng giao thông đồng bộ và hiện đại.
Thì ngành đường sắt phải hướng tới là ngành đường sắt.
Một hệ thống đường sắt cao tốc.
Tuy nhiên thì trong bối cảnh của ngân sách còn nhiều khó khăn.
Chúng ta chưa thể xây dựng được điều đó.
Thì những giải pháp trước mắt được đưa ra để có thể hạn chế thấp nhất.
Những tai nạn giao thông ngành đường sắt xảy ra là gì theo ông?
Có những 99% đó là tai nạn là do khách quan, là khách quan với đường sắt.
Nhưng nó là chủ quan của xã hội.
Khi vượt qua đường ngang đó chính là chủ quan xã hội.
Còn nó là khách quan của đường sắt.
Và chúng ta phải thay đổi được cái tư duy đó, cái ý thức tham gia.
Mọi người dân hãy quý mạng.
Sống của mình hơn, hãy dừng lại trước đường ngang 30 giây để quan sát.
Thì sẽ không xảy ra những tai nạn thương tâm.
Thì tôi cho rằng lớn bên cạnh cái hạ tầng.
Thì chúng ta đã rất là khó khăn để chúng ta có thể thay đổi được nó.
Chúng ta có thể cải tạo từng bước, chúng ta không thể thay đổi toàn diện.
Nhưng cái mà để làm ngay được đó chính là nâng cao cái ý thức.
Trách nhiệm của mỗi một người dân, của mỗi xã hội.
Cùng đồng hành với đường sắt để chúng ta có thể có.
Được những chuyến đường sắt an toàn hơn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ ba hàng tuần, phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên Truyền hình Nhân dân. Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhondantv.vn. Mọi thông tin phản hồi.